Công an trong thời gian vừa qua. Giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong 4 năm vừa qua, lực lượng công an đã khởi tố 66 vụ liên quan đến cháy nổ và đã truy tố 43 bị can, xử phạt 98.398 trường hợp, tổng số tiền xử phạt lên đến hơn 200 tỷ đồng, đã đình chỉ 1.956 trường hợp vi phạm và tạm đình chỉ 2.720 trường hợp. Đối với các công trình vi phạm, Bộ Công an đã kiên quyết xử phạt theo quy định của pháp luật. Thời gian qua, công tác nghiệp vụ của lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng đã được tăng cường. Công tác thường trực sẵn sàng chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ đã được thực hiện nghiêm túc, do đó số vụ cháy được dập tắt kịp thời.
Chiếm tỷ lệ cao, chỉ có 1% số vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng, 99% số vụ cháy còn lại là cháy vừa và nhỏ.
Do được dập tắt kịp thời, bảo vệ được hàng nghìn tỷ đồng tài sản, cứu được hàng nghìn người khỏi các vụ cháy. Công tác cứu hộ, cứu nạn cũng đã được tổ chức kịp thời, cứu hàng trăm người khỏi các tai nạn sự cố.
Nhiều chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã xả thân quên mình, không ngại nguy hiểm để cứu người, cứu tài sản.
Hình ảnh chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy dũng cảm quên mình đã được người dân ghi nhận.
Từ năm 2014 đến nay đã có 5 chiến sĩ anh dũng hy sinh, hàng chục chiến sĩ bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Về tổ chức bộ máy, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được kiện toàn, tổ chức lại theo hướng tinh gọn, gồm cơ quan cấp bộ, cấp tỉnh và mở rộng mạng lưới xuống cấp huyện để bám địa bàn, bám cơ sở.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các địa phương bố trí bổ nhiệm các đồng chí có trình độ chuyên môn về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy vào các vị trí lãnh đạo chỉ huy các đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương, không điều chuyển cán bộ chiến sĩ đang công tác tại lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sang các lực lượng khác.
Cũng đã tập trung đấu tranh ngăn chặn chống tiêu cực, nhũng nhiễu của lực lượng chức năng khi thực hiện thi hành công vụ.
Đã thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Bộ Công an cũng đã triển khai các đề án, dự án nhằm nâng cao năng lực, tăng cường đầu tư trang thiết bị phương tiện cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Về những phương hướng trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết sẽ tăng cường phối hợp với cấp ủy, chính quyền các cấp, các ngành, các cơ quan báo đài, đề nghị tăng cường thời lượng, thời gian tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục rà soát hệ thống pháp luật, quy phạm pháp luật để bổ sung, chỉnh lý, sửa đổi phù hợp với thực tiễn, nhất là các quy chuẩn, tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Chỉ đạo lực lượng phòng cháy chữa cháy tăng cường công tác quản lý, thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Quá trình kiểm tra, nếu phát hiện những vi phạm sẽ kiên quyết xử lý nghiêm, nhất là đối với các chung cư, nhà cao tầng cố ý chây ì, không khắc phục vi phạm sẽ công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân giám sát, kiểm tra.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, qua ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội đã xác định rõ trách nhiệm, nhiệm vụ và chia sẻ những khó khăn, động viên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời cũng chỉ ra những vấn đề còn tồn tại cần được tập trung khắc phục trong thời gian tới.
Bộ Công an xin tiếp thu toàn bộ các ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội để tiếp tục tham mưu, chỉ đạo, tổ chức thực hiện, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp và làm việc với ngài Daniel Kritenbrink, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng về mối quan hệ phát triển hợp tác giữa Việt Nam với Hoa Kỳ trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, Đại sứ Daniel Kritenbrink sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp tích cực để củng cố và phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Cũng như mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hiệu quan chức năng Hoa Kỳ đối với một số vấn đề hai bên cùng quan tâm như phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm an ninh mạng, tội phạm xuyên quốc gia.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Daniel Kritenbrink khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan chức năng Hoa Kỳ.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Sơn La. Dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Sơn La, tỉnh Phú Thọ và một số cục thuộc Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm đồng chí Đại tá Nguyễn Ngọc Vân, Phó Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Sơn La đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Ngọc Vân được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sơn La và mong muốn trên cương vị công tác mới, Đại tá Nguyễn Ngọc Vân tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm của mình, nhanh chóng tiếp cận công việc, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Sơn La phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo trên các mặt công tác, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự phát triển kinh tế.
Xã hội của địa phương. Sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 07 của Bộ Công an về tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Dự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Trần Thị Ngọc Đẹp, Cục trưởng Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại hội nghị, ngoài việc biểu dương khen ngợi phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại tỉnh Hải Dương đã có những chuyển biến sâu sắc, tích cực, góp phần quan trọng trong việc giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, ổn định tình hình trên địa bàn tỉnh và các khu vực lân cận.
Đồng chí Cục trưởng Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, các cấp các ngành, đặc biệt là lực lượng công an cần quan tâm hơn nữa đến việc xây dựng và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sao cho.